Liên quan đến thông tin có thể có người Việt Nam trong số 39 người thiệt mạng trong container tại Anh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến chỉ đạo như sau.
Giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao, Ubnd các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, các địa phương và các cơ quan có liên quan khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc để có các biện pháp xử lý phù hợp với pháp luật Việt Nam và quốc tế.
Điều tra phát hiện các vụ việc đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Giao Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh theo dõi sát tình hình, phối hợp chặt chẽ với phía Anh để xác nhận danh tính nạn nhân trong trường hợp là công dân Việt Nam nếu có.
Thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định. Yêu cầu các bộ khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ này và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 5 tháng 11 năm 2020.